Nga nói vaccine Sputnik V hiệu quả với chủng Omicron.
Chuyên gia Indonesia, biến thể Omicron dễ gây thương tổn cho người chưa tiêm chủng.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin COVID-19 trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Tại các điểm nóng trong cả nước.
Và ngay sau đây mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay ngày 30 tháng.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà.
Để điều trị F0 tại nhà, thành phố đã chuẩn bị các phương án, kịch bản từ rất sớm.
Song hiện mới là thời điểm thích hợp để triển khai.
Thường trực Thành ủy Hà Nội đã nhất trí về chủ trương đối với đề xuất thực hiện quản lý điều trị cách ly F0 thể nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Liên quan đến vấn đề này, trao đổi với báo chí bên lề hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Đây là quyết định quan trọng của thành ủy, thành phố và phù hợp với chiến lược chống dịch trong giai đoạn hiện nay.
Bởi theo bà Hà, trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tăng cao, đặc biệt là số ca bệnh nhẹ, không triệu chứng.
Vì vậy, để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân cũng như đảm bảo đáp ứng công tác y tế kịp thời.
Thành phố quyết định thực hiện điều trị F thể nhẹ, không triệu chứng tại nhà.
Song song với việc điều trị F tại trạm y tế lưu động tại xã phường.
Lãnh đạo Sở Y tế nhấn mạnh, việc điều trị F thể nhẹ tại nhà sẽ giúp người dân được tiếp cận với dịch vụ y tế từ sớm từ xa.
Theo đúng tinh thần của Thủ tướng và phù hợp với chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt hiện nay.
Vì lý do thành phố chuyển hướng điều trị tập trung toàn bộ F thể nhẹ và không triệu chứng sang điều trị tại nhà.
Giám đốc Sở Y tế thông tin, thành phố đã chuẩn bị các phương án kịch bản từ rất sớm cho việc này.
Tuy nhiên, việc triển khai phải phụ thuộc vào diễn biến dịch bệnh.
Về phương án điều trị, bà Hà cho biết nhân viên y tế sẽ chăm sóc, theo dõi sức khỏe người dân qua hệ thống tổng đài 1022 hoặc qua các phần mềm.
Trong quá trình theo dõi sức khỏe, ngành y tế cũng tư vấn cấp phát thuốc, đảm bảo điều kiện chăm sóc sức khỏe được tốt nhất.
Cũng trong hội nghị lần này, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội đã cung cấp thông tin mới nhất về vụ nữ sinh lớp 9 tử vong sau một ngày tiêm vaccine COVID.

Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết đây là tai biến không mong muốn trong tiêm chủng.
Sở Y tế đã họp hội đồng chuyên môn xin ý kiến các chuyên gia, đặc biệt là các chuyên gia ở tuyến trung ương để nhìn nhận toàn bộ quy trình tiêm chủng cũng như xác định nguyên nhân.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, đơn vị đang đợi đánh giá của hội đồng chuyên môn để có nhận định làm sao có giải pháp tốt nhất trong quá trình thực hiện tiêm chủng.
Tuy nhiên, có thể khẳng định trong quá trình tổ chức tiêm vaccine, toàn bộ quy trình được giám sát chặt chẽ, khâu tổ chức thực hiện nghiêm theo quy định và hướng dẫn, cán bộ tiêm đã được tập huấn.
Nhấn mạnh việc tiêm vaccine cho nhóm trẻ 12 đến 16 tuổi là đối tượng đặc biệt, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết đơn vị đã thành lập 5 đoàn thanh tra, kiểm tra, giám sát việc tiêm chủng tại tuyến y tế cơ sở để thực hiện nghiêm túc quy trình này, mục tiêu cao nhất là an toàn cho học sinh.
Trước đó, một học sinh lớp 9 tại huyện Thường Tín.
Đã tử vong sau khi tiêm vaccine COVID-19 một ngày.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Trường hợp này là một nữ sinh lớp 9 trên địa bàn xã Nhị Khê, huyện Thường Tín.
Ngày 27 tháng 11, nữ sinh lớp 9 này đã đi tiêm vaccine covid mười chín theo kế hoạch của thành phố.
Trong quá trình theo dõi sau tiêm, sức khỏe của nữ sinh này vẫn ổn định.
Đến sáng ngày 28 tháng 11, nữ sinh được đưa đến bệnh viện huyện Thường Tín để điều trị, sau đó chuyển lên bệnh viện Bạch Mai.
Tuy nhiên, nữ sinh này đã không qua khỏi.
Xin được chuyển sang những tin tức tại điểm nóng Bắc Ninh.
Thưa quý vị, số ca COVID-19 mới trên địa bàn của tỉnh Bắc Ninh liên tục vượt ngưỡng 100 ca bệnh.
Tổng số là hơn 4.600 ca đang nhiễm bệnh.
Và để ứng phó với tình hình, thì tỉnh Bắc Ninh vừa quyết định triển khai các biện pháp phòng dịch dự phòng.
Cho trường hợp dịch bùng phát lớn.
Về biện pháp hành chính, từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 10 tháng 12.
Tỉnh yêu cầu nghiêm túc dừng hoạt động đối với các dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, massage.
Phòng tập thể hình, yoga, spa.
Phòng game, quán bia, tổ chức tiệc cưới, mời khách, đám hiếu.
Thực hiện theo cấp độ dịch theo quy định của tỉnh.
Tạm dừng hoạt động đối với các nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ tất cả thời gian trong ngày.
Chỉ cho phép bán hàng mang về, không tổ chức ăn uống, liên hoan, tập trung đông người.
Người dân được yêu cầu không ra ngoài từ 21 giờ đến 4 giờ sáng hôm sau.
Trừ các trường hợp thực hiện công vụ, đưa người đi cấp cứu, đi làm ca đêm, đi làm về.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ bắt buộc phải yêu cầu khách hàng quét mã QR.
Đối với các khu công nghiệp, cụm công nghiệp có ca dương tính, người lao động cùng làm việc, cùng phân xưởng F.
Qua điều tra không tính là F1, bắt buộc thực hiện hai điểm đến một cung đường và thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Các doanh nghiệp thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bắt buộc đối với lao động được tuyển dụng mới.
Ra soát lao động chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín gửi về sở y tế để tiêm theo kế hoạch.
Tỉnh Bắc Ninh cũng yêu cầu các doanh nghiệp sẵn sàng phương án cách ly tập trung cho người lao động.
Tại doanh nghiệp, khách sạn, trường học, nơi lưu trú trong trường hợp xuất hiện dịch bệnh trong doanh nghiệp.
Liên quan đến biến thể Omicron mới được phát hiện, Viện Gamaleya cho biết vaccine Sputnik V có thể ngăn chặn.
Chủng Omicron, trong khi Điện Kremlin nói nhiều nơi đang phản ứng dựa trên cảm xúc.
Và nếu như thực sự vaccine này có hiệu quả với biến thể mới, tin vui này sẽ giúp cho thế giới yên tâm phần nào.
Sau những cảnh báo nguy hiểm trong suốt những ngày vừa qua của biến chủng mới COVID.
Viện Gamaleya tin rằng Sputnik V và Sputnik Light sẽ vô hiệu hóa biến chủng Omicron.
Vì chúng đạt hiệu quả cao nhất với các biến chủng khác.
Trong trường hợp thực sự cần tiêm vaccine tăng cường, chúng tôi có thể cung cấp hàng trăm triệu liều vaccine.
Trước ngày 20 tháng 2 năm 2021.
Kirill Dmitriev, giám đốc Quỹ đầu tư trực tiếp Nga, cơ quan đầu tư và quảng bá vaccine COVID-19 của Nga ra nước ngoài.
Viết trên Twitter hôm qua.
Điện Kremlin trước đó cho biết cần có thêm nhiều dữ liệu.
Trước khi đưa ra kết luận về biến chủng Omicron.
Những phản ứng trên thị trường hiện nay đều mang tính cảm xúc, không dựa trên bằng chứng khoa học.
Cả thế giới đang tìm cách xác định biến chủng này nguy hiểm đến mức nào.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói.
Viện Gamaleya, nơi phát triển Sputnik V hồi tháng 6 cho biết vaccine này đạt hiệu quả 90% đối với biến chủng Delta.
Giám đốc Viện Gamaleya Alexander Rinbos khẳng định Sputnik V an toàn và hiệu quả trong đối phó các chủng nCoV.
Sputnik V được điều chế bằng công nghệ vector virus, trong đó sử dụng virus vô hại đưa protein của nCoV vào tế bào người.
Giúp kích thích phản ứng của hệ miễn dịch.
Hệ miễn dịch sẽ nhận biết mầm bệnh, sản sinh kháng thể hoặc tế bào thi, tế bào miễn dịch để tự bảo vệ cơ thể.
Ưu điểm của Sputnik V là có thể bảo quản ở nhiệt độ tủ lạnh bình thường.
Thay vì điều kiện đông lạnh thấp hơn nhiều so với một số vaccine khác.
Phiên bản Sputnik V gồm hai mũi tiêm chưa được Tổ chức Y tế Thế giới và Cơ quan Quản lý Thuốc châu Âu phê duyệt.
Giám đốc ADIF tuần trước cho hay Nga đang mong đợi nhóm chuyên gia WHO tới làm việc vào tháng 12 để xem xét phê duyệt Sputnik V.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 đã gây ra một cơn chấn động vì nó được coi là nguy hiểm hơn các loại trước đó.
Và mới đây, nhà dịch tễ học Indonesia cảnh báo biến thể này dễ gây tổn thương cho những người chưa tiêm chủng. Nhà.
Sau khi xuất hiện siêu biến thể Omicron với những nguy cơ khó lường, các quốc gia và khu vực ngay lập tức đã có những phản ứng nhanh chóng và quyết liệt.
Các diễn đàn khu vực toàn cầu, trong đó có Hội nghị Bộ trưởng Y tế G7 cũng được triệu tập theo hình thức họp khẩn để phân tích các diễn biến mới cũng như bàn tính các giải pháp ứng phó.
Thế nhưng, một lần nữa, không chỉ là vấn đề biến thể mới nguy hiểm đến mức nào.
Omicron còn đang vô tình làm lộ diện rất nhiều mặt trái và thực trạng nhức nhối.
Vẫn đang tồn tại trong cuộc chiến chống COVID-19, thậm chí có thể kéo lùi mọi nỗ lực toàn cầu nếu không sớm được giải quyết triệt để.
Tại cuộc họp, các bộ trưởng y tế G7 cũng lên tiếng khen ngợi việc Nam Phi sớm nghiên cứu và công bố phát hiện mới về biến thể Omicron.
Qua đó báo động cho giới khoa học toàn cầu về sự xuất hiện của một biến thể còn nguy hiểm hơn biến thể Delta.
Các nước G7 cũng thống nhất sẽ thúc đẩy một mạng lưới quốc tế theo dõi các mầm bệnh, hành động trong khuôn khổ các hợp tác của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Một vấn đề rất đáng quan tâm khác cũng được các bộ trưởng y tế G7 đề cập, đó là việc tăng cường việc phân phối vaccine cho các nước nghèo đang phát triển.
G7 thừa nhận việc này có tầm quan trọng chiến lược.
Trên thực tế, từ nhiều tháng qua, nhiều chuyên gia y tế cũng như các chính trị gia như cựu Thủ tướng Anh Gordon Brown đã lên tiếng cảnh báo rằng.
Việc các nước giàu có giành quyền mua vaccine, tích góp vaccine quá với nhu cầu trong khi nhiều nước nghèo lại không thể tiếp cận vaccine.
Sẽ khiến cho cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 không thể thành công trên toàn thế giới.
Bởi khi không được tiếp cận với vaccine, người dân các quốc gia nghèo sẽ có nhiều nguy cơ nhiễm bệnh và virus SARS-CoV-2 càng có nhiều cơ hội biến chủng hơn.
Sự xuất hiện của các biến thể Delta và Omicron là thực tế chứng minh cho các cảnh báo đó.
Ngày nay, khi toàn thế giới có sự kết nối chặt chẽ, việc biến thể xuất hiện ở một quốc gia, khu vực và nhanh chóng lan rộng toàn cầu là điều cực kỳ khó ngăn chặn.
Về vấn đề đóng cửa biên giới, bất chấp việc các nước như Nam Phi và một số nước châu Phi chỉ trích quyết định của nhiều nước.
Trong đó có đa số các nước G7 là bất công và phi lý. Các bộ trưởng y tế G7 cũng không đề cập đến vấn đề này.
Điều này đồng nghĩa với việc dù khen ngợi Nam Phi phát hiện ra biến thể Omicron, các nước vẫn sẽ cấm tất cả các chuyến bay đến từ miền Nam châu Phi cho đến ít nhất là vài tuần nữa.
Khi các nghiên cứu giải mã biến thể Omicron hoàn chỉnh được công bố.
Vấn đề này không mới và đã được cảnh báo rất nhiều, nhưng các nước phát triển, trong đó G7 là trung tâm, vẫn chưa hành động quyết liệt.
Tại các nước Nam châu Phi, nơi biến thể Omicron xuất hiện, tỷ lệ tiêm vaccine chỉ ở mức 30-35%, thậm chí còn thấp hơn.
Như tại Nam Phi chỉ ở mức 24%, trong khi tại G7, tại các nước châu Âu, tỷ lệ này chiếm gần 80%.
Hàng trăm triệu người có nguy cơ cao ở châu Phi, châu Á chưa được tiêm vaccine, nhưng nhiều nước châu Âu hay Mỹ đã tiêm mũi vaccine thứ ba, thứ tư, rồi tiêm cho trẻ từ 12 tuổi và chuẩn bị tiêm cho trẻ em từ 5 tuổi đến 11 tuổi.
Những đối tượng mà WHO khuyến cáo là chưa cần thiết phải tiêm.
Dù Omicron khiến giới khoa học lo ngại về số lượng đột biến lớn, mức độ nguy hiểm của chủng virus này vẫn phụ thuộc vào khả năng kết hợp và hoạt động cùng nhau của từng đột biến.
Với khoảng 50 đột biến, trong đó ít nhất 26 đột biến là duy nhất, biến chủng Omicron nhận được sự quan tâm lớn về mức độ gây bệnh cũng như khả năng kháng vaccine.
Các nghiên cứu ban đầu chỉ ra nhiều đột biến trong chủng này liên quan đến khả năng né tránh các phản ứng.
các nghiên cứu ban đầu chỉ ra nhiều đột biến trong chủng này liên quan đến khả năng kháng vaccine nhưng không đúng
Vậy, một số chuyên gia cho rằng sự kết hợp các đột biến đôi khi khiến virus đáng sợ hơn, nhưng có trường hợp chúng cũng phát triển và tự tiêu diệt lẫn nhau.
Về lý thuyết, các đột biến của virus có thể chống lại nhau.
Ông Les Bloom, chuyên gia tại Trung tâm Nghiên cứu Ung thư Fred Hutchinson ở Seattle, Mỹ cho biết.
New York Times nhận định chính đặc điểm nói trên, hay còn gọi là quá trình tương tác gen.
Giải thích việc giới khoa học đến nay vẫn chưa đưa ra kết luận về thuộc tính thực sự của biến chủng Omicron.
Bất chấp một vài đột biến nguy hiểm trong chủng virus này đã được xác nhận rộng rãi.
Điều quan trọng là phải nhận thức được toàn bộ virus.
Bà Penny Moore, chuyên gia virus học tại Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm ở Nam Phi khẳng định.
Nhóm của bà Moore là một trong những hàng chục đơn vị trên thế giới cố gắng tìm hiểu về khả năng chống chủng Omicron của vaccine COVID-19.
Thay vì đưa ra phán đoán dựa trên nhiều đột biến riêng lẻ.
Nhóm nghiên cứu tập trung tạo ra các phiên bản virus chứa tất cả đột biến của Omicron.
Cách làm nói trên có được từ kinh nghiệm đối phó với biến chủng Beta ở Nam Phi vào năm 2019.
Khi đó, các chuyên gia chú trọng đánh giá đột biến E484K với khả năng né tránh hệ miễn dịch.
Tuy nhiên, ngoài E484K, biến chủng Beta còn có hai đột biến khác ảnh hưởng tới độ nhạy của virus đối với vaccine COVID-19.
Ba đột biến này kết hợp tạo ra khả năng kháng vaccine cao hơn so với loại virus.
Chỉ có đột biến E484K.
Như vậy, nghiên cứu về một đột biến đơn lẻ hóa ra thành sai lệch, bà cho biết.
Khả năng lây lan của một biến chủng phụ thuộc vào mức độ liên kết của virus với các thụ thể trên tế bào người.
Đặc điểm này còn liên quan đến tính ổn định của virus, vị trí virus nhân lên trong các cơ quan hệ hô hấp.
Cũng như mức độ chúng thoát ra theo đường thở.
Dù Omicron có một nhóm đột biến tác động đến khả năng liên kết của virus.
Khi hoạt động cùng nhau, ảnh hưởng tổng thể của virus có thể hơi khác, ông Bloom khẳng định.
Biến chủng Omicron mang đột biến N501Y được cho là giúp virus liên kết chặt chẽ hơn với tế bào con người.
Đột biến này cũng xuất hiện trong biến chủng Alpha và ảnh hưởng đến mức độ lây lan của nó.
Tuy nhiên, cuối cùng, chủng virus phổ biến lại là Delta, biến chủng không hề có đột biến nói trên.
Delta có các đột biến khác giúp tăng cường khả năng lây nhiễm.
Thậm chí chúng còn dễ lây lan hơn biến chủng Alpha, ông Bloom nói.
Bên cạnh đó, một giáo sư nổi tiếng người Đức cho rằng.
Sự xuất hiện của biến chủng siêu đột biến Omicron có thể không phải là quá tiêu cực.
Vì xảy ra kịch bản nó có thể làm đại dịch kết thúc sớm hơn.
Evening Standard đưa tin, nhà dịch tễ học lâm sàng người Đức Karl Lauterbach cho hay.
Biến chủng Omicron có thể là một món quà Giáng sinh và có thể khiến đại dịch kết thúc sớm hơn.
Ông Lauterbach, người đang chạy đua trở thành Bộ trưởng Y tế tiếp theo của Đức.
Cho rằng sự xuất hiện của Omicron có thể trở nên tích cực nếu nó chỉ gây ra triệu chứng bệnh nhẹ.
Ông cho biết việc Omicron là chủng SARS-CoV-2 có nhiều đột biến chưa từng có.
Có nghĩa là nó có thể được tối ưu hóa để lây lan, nhưng có thể ít gây ra bệnh nặng hơn.
Đây vốn là cách mà hầu hết các virus về đường hô hấp diễn tiến, theo ông Lutbeck.
Kịch bản của ông Lauterbach được đưa ra trong bối cảnh một số chuyên gia ở Nam Phi cho biết.
Chủng này dường như gây ra triệu chứng nhẹ hơn các biến chủng trước.
Chuyên gia về bệnh truyền nhiễm Nam Phi Salim Abdool Karim cho rằng.
các vắc xin covid mười chín hiện tại có thể được đưa ra trong bối cảnh
Có thể có hiệu quả cao với biến chủng Omicron.
Giáo sư Abdul Karim, người từng là cố vấn chính của chính phủ Nam Phi trong đợt dịch đầu tiên.
Cho hay ông tin rằng vaccine sẽ bảo vệ người được tiêm khỏi nguy cơ nhập viện.
và các triệu chứng nghiêm trọng của COVID-19.
Tuy nhiên, ông cho rằng còn quá sớm để khẳng định Omicron có dẫn đến các triệu chứng.
Lâm sàng nghiêm trọng hơn các biến thể trước đó, chẳng hạn như Delta hay không.
Trong bài trả lời phỏng vấn với báo KP, Alexei Agranovsky, giáo sư virus.
Tại Đại học Tổng hợp Moscow, Nga cho rằng thế giới nên cảnh giác trước sự xuất hiện.
Của chủng virus mới, nhưng Omicron có thể không chết chóc như những gì mà mọi người đang lo ngại.
Ông nhấn mạnh rằng Omicron là biến chủng bất thường vì có nhiều đột biến hơn các chủng khác.
Ít nhất là trên lý thuyết, một số các đột biến có thể nguy hiểm như làm tăng khả năng kháng.
Vaccine và trở nên dễ dàng lây lan hơn.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng tới nay vẫn chưa có bất cứ bằng chứng nào cho thấy.
Omicron có thể áp đảo hay gây chết chóc nhiều hơn Delta.
Chủng vẫn đang thống trị ở thời điểm hiện tại.
Trong hàng chục ca lâm sàng mắc Omicron được ghi nhận cho tới nay.
Chưa có bất cứ ca tử vong nào, chuyên gia Nga cho biết.
Theo ông Agranovsky, hiện còn quá ít ca Omicron được ghi nhận và thế giới cần nghiên cứu thêm.
Về các đặc tính của chủng này để hiểu rõ về nó.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết biến thể Omicron có nguy cơ lây nhiễm trên toàn cầu rất cao.
Và có thể gây hậu quả nghiêm trọng ở một.
Số khu vực. Điều này làm dấy lên lo ngại về việc phục hồi kinh tế sau đại dịch của nhiều quốc gia.
Tuy nhiên, chuyên gia Anurag Agrawal cho rằng bất kỳ nghiên cứu nào kết luận rằng.
Biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao hơn 6 lần so với biến thể Delta là chưa đầy đủ.
Trong một cuộc phỏng vấn, tiến sĩ Anurag Agrawal, chuyên gia giải trình tự gen của Ấn Độ cho biết.
Không nên hoảng loạn trước sự xuất hiện của biến thể mới.
Bất kỳ nghiên cứu nào kết luận rằng biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao hơn 6 lần.
So với biến thể Delta là sai khoa học, ông Agrawal nói.
Chúng tôi biết rằng biến thể Omicron chứa những đột biến nguy hiểm.
Khả năng miễn dịch hiện tại bị suy giảm đáng kể trước biến thể mới.
Tuy nhiên, việc sử dụng đồ thị để biểu thị khả năng lây truyền của Omicron là điều sai khoa học.
Ông Agrawal nhấn mạnh.
Chuyên gia Agrawan cho rằng điều cần thiết bây giờ là đưa ra những phản ứng hợp lý thay vì hoảng loạn.
Việc đình chỉ các chuyến bay là một ý tưởng tồi.
Đặc biệt là đối với các quốc gia không chịu ảnh hưởng nặng nề.
Do dịch bệnh.
Bởi vậy, tôi không hiểu tại sao nhiều nước lại ngừng các chuyến bay, ông Agrawal nói.
WHO cho biết cần phải nghiên cứu thêm về biến thể Omicron.
Bao gồm khả năng né tránh kháng thể do vaccine tạo ra hoặc do từng mắc bệnh.
Dữ liệu nghiên cứu dự kiến sẽ có trong vài tuần tới.
Một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Nam Phi, nơi biến thể Omicron được phát hiện lần đầu tiên cho biết.
Còn quá sớm để kết luận biến thể này có gây ra các triệu chứng nghiêm trọng hơn các biến thể trước đó hay không.
Các nhà khoa học nói rằng.
Sẽ mất nhiều tuần để biết được mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé